Sáng nay, Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng chuyên làm giả các loại giấy tờ.
Lần đầu tiên xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai đối tượng là Đỗ Trung Kiên, trú tại thị trấn E Drang và Nguyễn Thành Long, trú tại huyện E Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan công an xác định các loại giấy tờ mà hai đối tượng làm giả chủ yếu là các loại bằng cấp.
Chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Khám xét nơi ở của các đối tượng thu giữ 3 máy tính, 2 máy in màu, một máy ép nhựa dẻo.
Gần 300 thẻ nhựa có in chữ giấy phép lái xe cùng hàng trăm loại giấy tờ tài liệu có liên quan.
Đăng tin giả mạo sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Một đối tượng đã bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bến Tre.
Mời lên làm việc để làm rõ hành vi vi phạm.
Theo hồ sơ vụ việc, vào rạng sáng ngày 11 tháng 7, đối tượng này sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng thông tin có nội dung muốn bỏ lỗi quá tải khi qua trạm cân tại cầu Rạch Miễu.
Tài xế phải lót tay 500.000 đồng.
Qua làm việc, đối tượng thừa nhận không có việc mãi lộ xảy ra tại khu vực trên.
Việc đăng thông tin sai sự thật nhằm mục đích câu like.
Hành vi trên đã gây dư luận xấu, ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hành.
Tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Phạm Ngọc Tín, trú tại huyện Tư Nghĩa về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, đối tượng đã giả vờ hỏi đường rồi giật sợi dây chuyền vàng trị giá 6 triệu đồng.
Của một phụ nữ sinh năm 1960.
Sau 3 giờ gây án, Phạm Ngọc Tín đã bị lực lượng công an bắt giữ và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ các vật chứng liên quan đến vụ án. Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 47 năm 2022 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 10 năm 2020 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe.
Theo đó, đơn vị kinh doanh vận tải hành khách, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe nếu có.
Khi nhận hàng hóa ký gửi xe ô tô, người gửi hàng hóa không đi theo xe.
Thì phải yêu cầu người gửi cung cấp đầy đủ chính xác năm thông tin gồm.
Tên hàng hóa, họ và tên, địa chỉ, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Số điện thoại liên hệ của người gửi và người nhận.
Đối với cân nặng hàng hóa có thể yêu cầu hoặc không.
Như vậy, kể từ ngày 1 tháng 9, khi muốn gửi hàng hóa trên xe khách.
Thì người gửi bắt buộc phải cung cấp các thông tin trên cho tài xế.
Hai đối tượng chú tỉnh Lai Châu vừa bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu hai đối tượng Lù Văn Võ và Lò Văn Ngân khai nhận.
Đã trung tiền sang tỉnh Điện Biên mua ma túy của một đối tượng chưa rõ danh tính.
Để mang về tỉnh Lai Châu tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động và hơn 5 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian gần đây tình hình tội phạm về ma túy có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhất là tại các khu chung cư.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sự riêng tư, tách biệt của từng căn hộ.
Để xâm nhập và ẩn nấp hoạt động nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Cuối tháng 5 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đã triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy ở trung cư Ecolike Riverside.
Thuộc phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thành Trung, chú huyện Tuy Phước, thuê tầng 8 của trung cư.
Để làm nơi mua bán ma túy cho các con nghiện ở chung cư này.
Ngoài ra, Nguyễn Thành Trung và đồng bọn còn sử dụng mạng xã hội Zalo.
Để nhận đơn từ khách hàng, sau đó đi giao hàng tại các địa điểm mà khách có nhu cầu.
Còn đây là đối tượng Lê Hồ Kiều, 19 tuổi, trú tại tỉnh Phú Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng khai nhận đã lựa chọn trung cư.
Để sử dụng ma túy vì tại đây kín đáo và an toàn.
Thì nghĩ là chơi ở nhà một tí rồi nghỉ thôi chứ.
Chứ rồi còn nghỉ ngơi đến ngày mai còn công việc nữa.
Nên là không nghĩ là sẽ đi ra hẳn chơi quán thì chơi kéo dài hơn, mệt hơn nữa.
So với khu dân cư, việc phòng ngừa tội phạm tại các trung cư gặp nhiều thuận lợi.
Do có lực lượng bảo vệ chuyên trách.
Lại có nhiều trang thiết bị hiện đại và camera giám sát.
Song hạn chế lớn nhất tại các khu vực này chính là sự riêng tư, tách biệt của từng căn hộ.
Lợi dụng điều này, các đối tượng ma túy luôn tìm cách xâm nhập vào các khu trung cư để hoạt động.
Để đấu tranh, từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát ma túy đã chủ động tăng cường các biện pháp.
Triệt xóa 10 vụ, khởi tố 42 đối tượng ma túy, lợi dụng các trung cư để hoạt động.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian đến đây nhận định thì tội phạm và tệ nạn ma túy lợi dụng các căn hộ là chung cư để mà hoạt động.
Sẽ tiếp tục có chiều hướng gia tăng và phức tạp.
Lực lượng công an thành phố sẽ tăng cường công tác đấu tranh mạnh với các loại tội phạm và tệ nạn ma túy.
Lợi dụng các cái căn hộ trên địa bàn thành phố để mà hoạt động.
Tăng cường công tác xử lý đối với các đối tượng sử dụng ma túy.
Nếu đủ điều kiện thì sẽ lập hồ sơ đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Theo đúng quy định của luật phòng chống ma túy.
Xem đây là một trong những giải pháp hiệu quả để mà làm giảm tình trạng người sử dụng ma túy.
Tội phạm ma túy được xem là cái gốc của các loại tội phạm.
Nó không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Mà còn tác động xấu đến xã hội.
Thời gian tới, chắc chắn các đối tượng ma túy sẽ còn có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn.
Vì thế, bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan chức năng.
Thì sự cảnh giác, ý thức trách nhiệm của mỗi người dân là hết sức cần thiết nhằm ngăn ngừa, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm nguy hiểm này.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, một chiếc xe ô tô lưu thông đến khu vực ngã ba đường Lý Thường Kiệt.
Đã xảy ra va chạm với một xe máy.
Sau khi xảy ra va chạm, chiếc xe này không dừng lại mà tiếp tục bỏ chạy.
Phát hiện vụ việc, người dân chi hô và đuổi theo chiếc xe.
Trên đường tháo chạy, chiếc xe này đã va vào gốc cây, tông vào nhiều xe ô tô và xe máy trên đường.
Khi đến địa chỉ số 6 đường Lý Thường Kiệt, chiếc xe mới dừng lại.
Do xe đã hỏng hóc nặng phần đầu, không thể tiếp tục chạy được nữa.
Lái xe khai nhận tên là Nguyễn Huỳnh Đức, sinh năm 1998, trú tại phường 1, thành phố Vũng Tàu.
Đức cho biết chưa có giấy phép lái xe ô tô nhưng đã mượn xe của người quen.
Sau đó điều khiển gây ra vụ việc trên.
Bệnh viện Đa khoa Thống nhất tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa ghi nhận một ca tử vong do sốt xuất huyết.
Trường hợp này đã tự điều trị tại nhà, sau đó nhập viện trong tình trạng đã ngưng tim.
Ca tử vong là nữ 25 tuổi, trú xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Ngày 6 tháng 8, bệnh nhân được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng đã ngưng tim.
Sốt xuất huyết nặng ngày thứ tư, choáng nhiễm trùng, nhồi máu cơ tim cấp.
Các bác sĩ đã khuyến cáo người dân.
Khi người bệnh sốt cao liên tục nhiều ngày, phát ban, đau cơ và khớp.
Cần phải đến ngay cơ sở y tế chuyên khoa để điều trị.
Không tự ý điều trị bằng thuốc giảm đau, hạ sốt dẫn tới việc bị biến chứng nặng.
Thậm chí nguy hiểm tới tính mạng.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, tính từ đầu năm 2022 đến nay.
Toàn tỉnh đã ghi nhận hơn 16.400 ca bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó có 15 ca tử vong.
Những trường hợp này đa phần là người trẻ tuổi, sức khỏe bình thường và không có bệnh nền.